Nhằm mục đích bảo đảm thực hiện tốt hơn quyền trẻ em, đặc biệt là trẻ em nghèo.
Thực hiện hiệu quả hơn các chính sách, chương trình và vận động xã hội để bảo đảm cơ hội phát triển.
Và tiếp cận các dịch vụ chăm sóc y tế, giáo dục, bảo vệ, chăm sóc trẻ em.
Ngày 23 tháng 5, tại thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức phát động tháng hành động vì trẻ em năm 2019.
Để tháng hành động vì trẻ em năm 2019 đạt hiệu quả thiết thực.
Tỉnh Hà Nam yêu cầu các cấp, các ngành, các địa phương cần xác định rõ trách nhiệm và vai trò của mình.
Nhất là người đứng đầu trong việc chỉ đạo, triển khai thực hiện các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, của tỉnh về quyền trẻ em.
Thực hiện hiệu quả các hoạt động của tháng hành động vì trẻ em.
Tập trung đồng bộ để thực hiện và giải quyết hiệu quả những vấn đề về trẻ em.
Đặc biệt là trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các nhà trường, gia đình, địa phương phối hợp với các sở ngành liên quan tổ chức cho các em có kỳ nghỉ hè an toàn.
Lành mạnh, trong đó cần quan tâm phòng chống đuối nước, tai nạn thương tích.